liên quan đến vấn đề giáo dục thì từ năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai thu học phí không tiền mặt ở 70% trường học trên toàn thành phố.
Thay đổi này thì sẽ giúp cho phụ huynh, nhà trường tiết kiệm được thời gian và thanh toán nhanh chóng.
Đồng thời lại phù hợp với bối cảnh dịch bệnh như hiện nay.
Hiện tp hcm có khoảng 1,7 triệu học sinh các cấp và hàng ngàn trường học.
Có trường lên đến gần 4 học sinh nhưng vẫn thu tiền theo cách thủ công.
Gây khó khăn cho công tác quản lý.
Đóng học phí không tiền mặt vừa giúp phụ huynh tiết kiệm thời gian, thanh toán nhanh chóng.
Đồng thời góp phần thay đổi thói quen từ sử dụng tiền mặt sang thanh toán qua thẻ của người dân.
Minh bạch hóa các khoản thu, giảm áp lực trong việc thu tiền cho nhân viên thủ quỹ.
Kế toán và các rủi ro khác.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo thành phố, từ năm học 2020.
Thành phố sẽ triển khai thu học phí không tiền mặt ở 70 trường học.
đến năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Đạt 100% trường học tham gia.